các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Thế nhưng điều mà mọi người không thể ngờ tới, ông bạn vàng lại chính là hung thủ cướp đi 100 triệu đồng.
Tưởng rằng khi đẩy xác nạn nhân xuống vực sâu cũng như xóa sạch mọi dấu vết, hành vi tàn độc của hắn sẽ không bị phát hiện.
Nhưng cơ quan điều tra đã vạch mặt hung thủ chỉ đúng sau 5 ngày.
Chuyên mục Hành trình phá án lần này, chúng tôi xin phản ánh quyết tâm cao độ của lực lượng công an Lai Châu đã nhanh chóng bắt được hung thủ.
Bên cạnh đó còn thể hiện nghiệp vụ sắc bén, kinh nghiệm dày dặn của mỗi điều tra viên.
Trinh sát trước mỗi hành vi tội ác.
Vào hồi 16 h 30 phút ngày 22 tháng 12 năm 2014, một đôi vợ chồng người dân tộc đi lấy bông chít thuộc địa bàn xã Sơn Bình, huyện Tam Đường, tỉnh Lai Châu.
Thì phát hiện xác của một người đàn ông không rõ tung tích.
Khó khăn. Hàng loạt các câu hỏi giả thuyết được đặt ra.
Có thể đây là một người đàn ông bị trượt chân xuống núi.
Tuy nhiên bị rơi xuống núi thì tại sao trên mỏm đá phía trên cao, nơi được xác định?
Có thể nạn nhân đã ngồi đây trước khi chết lại có vết máu.
Lực lượng công an huyện và lực lượng công an tỉnh phải xuống hiện trường.
Và để mà khám nghiệm tử thi.
Từ đó mới xác định là có dấu hiệu tội phạm.
Có thể là nhân dân người ta đi lao động để người ta trượt chân.
Là phải xác định có hai yếu tố.
Bởi vì sao?
Bởi vì là qua khám nghiệm hiện trường mới khẳng định rằng là gì?
Là từ đó mới biết là xác định là có tội phạm hay không có tội phạm.
Qua quá trình khám nghiệm hiện trường.
Cơ quan công an thu giữ được mẫu đất đá dính dịch màu đỏ.
Nghi là máu đã khô.
Một chiếc chìa khóa xe máy cách nơi nạn nhân rơi xuống khoảng.
cơ quan điều tra thu được
Cơ quan điều tra thu được.
Một chiếc búa đinh có nhiều nghi vấn.
Khám nghiệm tử thi cho thấy phần đầu và gáy của nạn nhân.
Bị vật nặng đập dẫn đến tử vong.
Thời điểm tử vong cách đây khoảng 3 ngày.
Có dấu hiệu bị sát hại và bị ném xuống vực sâu từ độ cao 95 mét.
Trong túi áo trên ngực nạn nhân có khoảng 1,5 triệu đồng.
Và giấy chứng minh thư nhân dân mang tên Trá A Sinh.
Do công an tỉnh Đắk Nông cung cấp.
trong túi áo trên ngực nạn nhân có khoảng một năm triệu đồng
và giấy chứng minh thư nhân dân mang tên trá a sinh
Chỉ có những cái vụ mà có động cơ giết cướp.
Vắng như vậy thì nó hung thủ mới ra tay tàn độc.
Đối với nạn nhân đến mức độ như thế.
Xác minh giấy chứng minh thư nhân dân của tử thi tên Trá A Sinh.
Sinh năm 1982, nguyên quán Tủa Chùa, Điện Biên.
Lực lượng trinh sát xác định Trá A Sinh có tên thật là Trang A Sinh.
Nguyên quán xã Mường Bán, huyện Tủa Chùa, tỉnh Điện Biên.
Nhưng di cư vào Đắk Lông, Đắk Som, tỉnh Đắk Nông.
Rồi đổi tên thành Trá A Sinh.
Điều đáng chú ý đây là đối tượng có liên quan đến một vụ mua bán người.
Đã trốn khỏi địa phương từ năm 2012.
Thì căn cứ vào những thông tin trên, chúng tôi một mặt nữa là phối hợp.
Công an tỉnh Điện Biên để xác minh tại địa bàn huyện Tủa Chùa.
Của tỉnh Điện Biên.
Qua xác minh được biết thì đối tượng Trá Sinh là có nhân thân.
Nguyên là xuất thân sinh ra và lớn lên ở tại huyện Tủa Chùa.
Sau đó di cư vào Mường Nhé và sau đó thì đối tượng di cư vào Đắk Nông.
Và hiện tại là thân nhân của nạn nhân này là vẫn còn đang sinh sống tại Tủa Chùa.
Và chúng tôi đã qua cái việc đó chúng tôi đã mời thân nhân của nạn nhân lên.
Để làm việc.
Căn cứ vào lời khai, đặc điểm nhận dạng của nạn nhân.
Người nhà nạn nhân cung cấp.
Thì nó phù hợp với cái đặc điểm của nạn nhân ở tại hiện trường.
Nạn nhân là có một cái ngón tay là bị dị tật từ nhỏ.
Nên là cái căn cứ đó là đối chiếu một số vấn đề khác nữa.
Thì tôi đã nhận định chính xác là nạn nhân.
Chính là anh Trá Sinh.
Ngay sau khi có kết luận của phòng kỹ thuật hình sự và các tài liệu có liên quan.
Xác định đây là vụ trọng án giết người đặc biệt nghiêm trọng.
Giám đốc công an tỉnh Lai Châu đã quyết định thành lập ban chuyên án.
Chỉ đạo lực lượng cảnh sát hình sự phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ.
Điều tra làm rõ nhằm chấn an dư luận.
Trên cơ sở các dấu vết tại hiện trường.
Ban chuyên án tiến hành phân tích, đánh giá kỹ lưỡng các tài liệu vật chứng thu được.
Nhiều khả năng công cụ gây án chính là chiếc búa thu được tại hiện trường.
Vì nó phù hợp với vết tổn thương trên vùng đầu của nạn nhân.
Chúng tôi nhận định đây là một vụ án mạng mà mang tính chất là rất nghiêm trọng.
Đối tượng gây án là có thể là vì mục đích là giết cướp tài sản.
Vấn đề thứ hai là không loại trừ cái việc mà các đối tượng trong quá trình làm ăn nảy sinh mâu thuẫn.
Chẳng hạn như là cái vấn đề về.
Đây là một.
Lai Châu là một cái địa bàn mà mua bán người và cái tuyến Lai Châu đi Lào Cai.
Cũng là một cái tuyến rất là phức tạp.
Địa điểm xảy ra vụ án là cũng là địa điểm nằm trên đèo.
Là cái địa điểm heo hút và là cái nơi giáp ranh giữa tỉnh Lai Châu và tỉnh Lào Cai.
Nên vì vậy là cũng không loại trừ cái việc mà các đối tượng có việc làm ăn với nhau.
Và dẫn đến cái vấn đề này là trong quá trình làm ăn.
Chẳng hạn như là mua bán người hoặc cũng có thể không loại trừ vấn đề về mua bán về ma túy.
Nên là nó dẫn cái hậu quả trên.
Sau khi họp chuyên án, một mặt các điều tra viên tập trung xác minh các mối quan hệ của nạn nhân trước khi bị giết.
Đặc biệt chú ý đến những đối tượng đi lại với nạn nhân gần thời điểm nạn nhân bị giết.
Giả soát tất cả các hồ sơ của những đối tượng từng có tiền án tiền sự phạm tội cờ bạc.
Ma túy, mua bán người và các đối tượng hoặc diện nghi vấn.
Mất rất nhiều thời gian và công sức, song các trinh sát vẫn không thu được kết quả nào.
Hoàn toàn chẳng có lấy bất cứ một thông tin nào hé lộ về đặc điểm nhận dạng đối tượng.
Còn các đối tượng có tiền án tiền sự trên địa bàn đều có chứng cứ ngoại phạm và loại ra khỏi vòng tình nghi.
Bước sang ngày thứ ba vẫn chưa xác định được hung thủ của.
Tuy nhiên không nản trí và với tinh thần kiên quyết đấu tranh với tội phạm.
Các trinh sát viên, điều tra viên của ban chuyên án kiên trì bám trụ trong vòng 100 km từ hiện trường của vụ án không kể ngày đêm.
Hàng loạt các giả thuyết được đặt ra, các điều tra viên buộc phải tìm cách giải mã vụ án từ phương pháp suy luận logic.
Tập trung thông tin từ tất cả các đối tượng có điểm nghi vấn vào ngày 19 đến ngày 22 tháng 12. Chúng tôi nghĩ rằng là vì cái phương tiện này đã mất chùm chìa khóa thì đối tượng chỉ có một là dắt bộ, hai là rong trên cái địa hình đèo như vậy, thì chủ yếu là chúng tôi sẽ tập trung vào.
Địa bàn huyện Tam Đường, với lý do rằng là từ hiện trường xuống huyện Tam Đường chỉ là đường xuôi dốc đấy, và đối tượng thì không thể dắt ngược để sang Lào Cai được. Chúng tôi nghĩ rằng là đối tượng sẽ gửi hoặc đưa đến các hiệu sửa xe để tìm cách phá khóa hoặc đấy là thay ổ khóa mới. Thì từ cái việc nhận định và từ cái thông tin đấy thì chúng tôi đã tổ chức cho phát động quần chúng nhân dân để tiến hành truy tìm.
Lực lượng điều tra kết hợp với công an huyện, xã Tam Đường tổ chức họp thôn phát động phong trào quần chúng tham gia tố giác tội phạm.
Và từ việc làm này, một nguồn thông tin hết sức quý báu đã được cung cấp.
Thông qua công tác phát động quần chúng này thì là chúng tôi cũng đã nhận được cái tin quần chúng cung cấp là vào chiều ngày 19 tháng 12 năm 2014 là.
Có một nam thanh niên khoảng chừng trên dưới 30 tuổi là có dắt một chiếc xe máy đi từ trên đỉnh dốc đi xuống và gửi ở nhà chị Hứ Thị Dua ở bản Chu Ba 8.
Và sau đó mấy ngày thì là đối tượng đã đến lấy chiếc xe đi, và cái biển số xe mà đối tượng gửi đó là mang cái biển kiểm soát của xe máy của tỉnh Điện Biên.
Căn cứ vào đó chúng tôi đã cử một lực lượng là phối hợp công an Điện Biên để xác minh chủ chiếc xe máy đó.

căn cứ của đó chúng tôi đã lấy chiếc xe máy đi từ trên đỉnh dốc đi xuống và gửi ở nhà chị hữu thị dua ở bản trung hoa tám
Một tổ công tác phối hợp với công an huyện Nậm Pồ, tỉnh Điện Biên xác minh tung tích của Pao vào thời điểm trước, trong và sau khi xảy ra vụ án, xác minh chiếc xe máy đăng ký tên Giàng A Pao do ai đang sử dụng.
Đối tượng Pao này qua xác minh hiện tại là vắng mặt ở địa phương, nên trong quá trình đó thì một mặt là chúng tôi triển khai một mũi là truy bắt đối tượng ở Điện Biên, một mũi khác chúng tôi cũng phải phong tỏa ở các cái tuyến biên giới từ Lào Cai vào đến Lai Châu, nên cái địa bàn của cái tuyến này thì nó rất là rộng.

đối tượng pao này qua xác minh hiện đại nó vắng mặt ở điện biên một mũi khác chúng tôi phải phong tỏa ở các cái tuyến biên
Chiếc xe máy vẫn do Giàng A Pao sử dụng. Tuy nhiên, Pao hiện không có mặt tại nơi cư trú.
Ngày 26 tháng 12 năm 2014, ban chuyên án ra quyết định truy bắt khẩn cấp Giàng A Pao để đấu tranh làm rõ.

Hành để xuất cảnh sang Trung Quốc. Và có một thông tin mà chúng tôi cũng rất là may là chúng tôi gặp được cái người môi giới tại cửa khẩu Lào Cai cung cấp cho chúng tôi về cái trường hợp làm giấy visa và có nghe là đối.

Chúng tôi đã chia thành rất nhiều tổ đề phòng rằng đối tượng có thể tẩu tán tang vật, có tẩu tán chiếc xe máy là cái vật chứng của vụ án.
Hai nữa là đối tượng là khu vực địa bàn vùng núi giáp ranh với Trung Quốc, giáp ranh với Lào Cai thì đối tượng có thể ngay lập tức di chuyển sang Trung Quốc và bỏ trốn ra nước ngoài.
Đấy, hai nữa là có thể di chuyển sang Lào Cai và trốn về các tỉnh dưới xuôi.
Chúng tôi đã phối hợp với Công an tỉnh Lào Cai, Công an tỉnh Điện Biên, đồng thời phối hợp với lực lượng biên phòng tiến hành chốt chặn các địa bàn biên giới.
Nhằm truy bắt bằng được đối tượng và thu giữ vật chứng của vụ án.
Xác định nếu không truy bắt nhanh thì Pao sẽ trốn sang Trung Quốc và khi đó khó có thể truy tìm.
Ban chuyên án quyết định phong tỏa, cử hàng chục chiến sĩ trinh sát, chốt chặn nhiều tuyến đường mà khả năng đối tượng Pao có thể tẩu thoát.
Sau khi trinh sát báo là cho cơ sở báo là 100% đối tượng đang ở trong nhà, đấy, thì tiến hành là do cái địa hình ấy nên là phân công thành hai mũi.
Mũi đầu tiên là đột nhập từ cửa chính, sau đó là đối tượng bỏ chạy, thì mũi tiếp cận thứ hai là mũi mai phục là bắt gọn đối tượng.
Ngày 26 tháng 7 năm 2014 thì bị cơ quan cảnh sát điều tra bắt khẩn cấp.
Tại cơ quan cảnh sát điều tra, Pao đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Nó dừng xe thì nó giấu chìa khóa của mình để trong túi của nó.
Thì hai em nghỉ đấy khoảng 30 phút.
Thì nó cứ dụ mình như thế thì mình không muốn đi cùng với nó.
Xong là nó bảo là nếu không đi cùng thì mượn xe nó đi một đêm.
Sáng hôm qua về.
Thì mình không cho nó mượn.
Rồi lấy bàn tay đánh mình ba phát.
Xong là nó mới chạy ra mở cái túi của nó.
Lấy cái bó trong túi của nó ra để đánh mình.
Để đuổi đánh mình.
Tránh không tránh được.
Chạy không chạy được.
Thì mình dừng lại đấy.
Mình lấy lại cái búa của nó.
De mô Phật.
Trên đầu đó.
Thì nó mới ngã xuống.
Phát thứ hai.
Thì mình đánh nó.
Thì nó mới check.
Thì mới kéo nó rơi vào.
qua công tác đấu tranh chuyên án
Chúng tôi rút ra một số bài học kinh nghiệm như sau.
Luôn nhận được sự quan tâm chỉ đạo của ban giám đốc.
Và cũng như là của lực lượng ban chuyên án.
vấn đề là
Thứ hai.
Ngay từ khi ban đầu nhận được tin báo.
Thì đã có sự chỉ đạo.
Trong cái việc mà.
Trong quá trình mà.
tiến hành khám nghiệm trường
Và cũng như là thu nhận dấu vết.
Cái việc đó phục vụ rất tốt.
Trong công tác nhận định.
Tính chất của vụ án.
Cũng như là cái hướng điều tra.
Của cái chuyên án.
Vấn đề tiếp nữa.
Là trong quá trình thực hiện cái nhiệm vụ.
Chúng tôi đã làm tốt.
cái công tác phát động phòng trào quần chúng
Bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Và từ đó.
Quần chúng nhân dân đã cung cấp.
Chúng tôi được nhiều nguồn tin.
Giá trị phục vụ.
Trong công tác đấu tranh chuyên án.
Vấn đề nữa.
Trong quá trình thực hiện.
Cái sự phối hợp.
Của các lực lượng.
Trong ban chuyên án.
Và đặc biệt nữa là nhận được sự quan tâm.
Phối hợp của các đơn vị.
Như là công an tỉnh Lào Cai.
Công an tỉnh Điện Biên.
Công an tỉnh Yên Bái.
Và công an tỉnh Đắk Nông.
Đây là một số đơn vị.
Những vấn đề.
Mà chúng tôi cần phải xác minh.
Các cái vấn đề đó.
Để phục vụ cho việc đấu tranh chuyên án.
Thì cũng đã thu được rất nhiều kết quả.
Đây là vụ án phức tạp.
Địa điểm xảy ra án mạng.
Là địa bàn ít người qua lại.
Hành vi phạm tội của đối tượng.
Có tính chất manh động.
Xong chỉ trong 5 ngày.
Vụ án đã được phá.
Đối tượng đã phải cúi đầu nhận tội.
Qua vụ án trên.
Một lần nữa đã khẳng định.
Tinh thần kiên quyết đấu tranh.
Chấn áp các loại tội phạm.
Tạo được niềm tin của quần chúng nhân dân.
Đối với lực lượng công an tỉnh.
đối với lực lượng công an tỉnh nga châu
Tại đây, cảm ơn quý vị, các đồng chí và các bạn đã dành thời gian theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.